Do ảnh hưởng của cơn bão số 9, mưa lớn diễn ra liên tục khiến mực nước trên sông Đa Nhim đoạn qua địa bàn huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng dâng cao.
Thống kê ban đầu của địa phương, khoảng 300 ha lúa và rau màu bị ngập, trong đó hơn 70 ha rau màu bị ngập úng gây thiệt hại nặng nề.
Đây là vườn rau xà lách 2.500 m hai đang đến kỳ thu hoạch của gia đình ông Nguyễn Đạt Thịnh, xã Lạc Xuân, huyện Đơn Dương, nằm cạnh bờ sông Đa Nhim.
Chỉ sau một đêm bị nhấn chìm trong nước, tất cả vốn liếng công sức của hơn một tháng qua đã đổ sông đổ bể.
Ngay sát vườn ông Thịnh, hơn 4.000 mét vuông cà tím của gia đình anh Nguyễn Hữu Ảnh cũng chung tình cảnh.
Do bị úng nước, vườn cà bị hư hại khoảng một nửa, thiệt hại hơn 80 triệu đồng.
Đây là hai trong số hàng chục nhà vườn canh tác dọc đôi bờ sông Đà Nhìm bị thiệt hại nặng trong đợt lũ này.
Theo thống kê ban đầu tại Đơn Dương, khoảng 300 hectare diện tích lúa và hoa màu bị ngập.
Trong đó hơn 70 hectare rau màu bị hư hại nặng, tập trung chủ yếu tại xã Tutra, Pro, Ca Đơn và Lạc Xuân.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9, nước lớn từ các triền núi đổ xuống mạnh, gây ngập úng gần 1 km.
Tại km 1304+350 trên quốc lộ 1, đoạn qua khu phố Trí Đức, thị trấn Chí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Và nhiều đoạn khác làm giao thông bị ách tắc, gây tai nạn giao thông.
Theo chính quyền địa phương, nguyên nhân đoạn đường này thường xuyên bị ngập úng là do hệ thống rãnh thoát nước quá hẹp.
Trong khi giải phân cách giữa tạo thành bờ bao, chắn dòng chảy gây trở ngại giao thông.
Trước thực trạng trên, chính quyền địa phương và người dân mong muốn đơn vị quản lý, khai thác quốc lộ 1.
Sớm mở rộng hệ thống thoát nước, bố trí giải phân cách hợp lý để tạo dòng chảy thông thoáng.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông và ổn định cuộc sống cho người dân.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9, từ ngày 24 đến 26, trên địa bàn tỉnh Long An đã có hơn 1.640 ha lúa đông xuân.
Và hơn 14 hectare rau bị ngập có khả năng sẽ giảm năng suất từ 10 đến 30% tùy theo mức độ ngập nước.
Để giảm thiệt hại thấp nhất đến sản xuất của bà con, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Long An.
Đã chỉ đạo lãnh đạo các địa phương tổ chức triển khai, tập trung lực lượng.
Nhanh chóng hỗ trợ người dân khắc phục việc ngập úng, vận động nhân dân và lực lượng dân quân hỗ trợ thu hoạch các diện tích lúa chín.
Gia cố các tuyến đê bao thủy sản và tổ chức tháo toàn bộ hệ thống nước ngập thông qua hệ thống cống phục vụ cho việc sản xuất của người dân.
Cũng do ảnh hưởng của cơn bão số 9, mưa lũ trong những ngày qua trên địa bàn tỉnh Bình Thuận có mưa to đến rất to.
Kết hợp với xả lũ điều tiết đã gây ngập úng tại một số địa phương.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống và sản xuất của nhân dân hai huyện Tuy Phong, Bắc Bình. Thống kê sơ bộ ban đầu.
Tại huyện Bắc Bình có 435 căn nhà của bà con nhân dân bị ngập, hơn 4.150 ha cây trồng các loại bị ngập.
Trong đó gần 2.400 ha lúa sắp chín, hơn 1.200 ha thanh long và hơn 570 ha hoa màu khác.
Tại huyện Tuy Phong, có 4 địa phương ở vùng hạ du của hồ Lòng Sông bị ảnh hưởng gồm các xã Phong Phú, Phú Lạc, Phước Thể và thị trấn Liên Hương.
Để giảm thiểu.
Thiệt hại do cơn bão gây ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện tích cực triển khai công tác khắc phục hậu quả sau ngập lụt.
Kiểm tra thực tế tình hình thiệt hại, tổng hợp báo cáo để tỉnh có chỉ đạo kịp thời.
Đồng thời tổ chức nạo vét khơi thông dòng chảy phục vụ tiêu úng.